Tiếp tục với tin an ninh trật tự đáng chú ý khác, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Lý Văn Tâm, trú tại thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang về tội làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Trước đó vào ngày 27 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự liên quan đến vụ việc.
Vào ngày 21 tháng 7, Lý Văn Tâm điều khiển thuyền chở gạo đến khu vực thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp, giao bán cho các chủ nhà máy xay sát.
Sau đó Tâm trở về nhà tại khóm Long Hưng Hai, phường Long Sơn nhưng đã không đến cơ quan y tế để khai báo theo đúng quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Cho đến khoảng 15 h ngày 23 tháng 7, Tâm cùng vợ thử test nhanh và xét nghiệm COVID-19 cho kết quả dương tính.
Sau đó lực lượng chức năng đã tiến hành truy vết lấy mẫu xét nghiệm những người thân trong gia đình của vợ chồng Tâm.
Kết quả có thêm 7 người dương tính với SARS-CoV-2.